Ubnd tỉnh Cà Mau vừa triển khai kế hoạch bố trí sắp xếp dân cư ổn định cho hơn 2.000 hộ.
Giai đoạn 2021-2025 bằng nguồn đầu tư công trung hạn, định hướng bố trí dân cư ổn định.
Phù hợp quy hoạch xây dựng nông thôn mới, ưu tiên các vùng có nguy cơ cao về thiên tai.
Cần di rời cấp bách, vùng biên giới, đặc biệt ổn định dân di cư tự do.
Mục tiêu đầu tư công của tỉnh Cà Mau đề ra đến năm 2030.
Cơ bản hoàn thành việc sắp xếp lại dân cư theo quy hoạch.
Ngoài việc sử dụng vốn đầu tư công để bố trí ổn định dân cư, tỉnh Cà Mau còn đặt mục tiêu phân đấu.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo ở vùng dự án này từ 1,5 cho đến 2% một năm.
Qua đó giải quyết cơ bản tình trạng dân cư tự do cư trú trong khu vực rừng đặc dụng, rừng phòng hộ ven biển.
Dân cư sạt lở ven sông, ven biển, đồng bào dân tộc thiểu số nghèo không đất.
Nhằm ổn định và cải thiện, nâng cao đời sống vật chất, văn hóa và tinh thần của nhân dân.
Ngoài ra sẽ tập trung xây dựng hoàn thiện kết cấu hạ tầng và phúc lợi công cộng vùng bố trí dân cư.
Để hình thành các cụm tuyến dân cư mới văn minh, tiến bộ, góp phần tích cực vào công tác xây dựng nông thôn mới.